Bạc ăn tiền bằng hình thức chơi liêng tại nhà Nguyễn Việt Hưng sinh năm 1991.
Trú ở thị trấn Hoa Sơn, huyện Lập Thạch.
Sáu đối tượng bị bắt gồm Vũ Đức Ngọc An, Nguyễn Hải Trung, Đặng Tuấn Anh, Nguyễn Tuấn Anh.
Phan Văn Hòa đều trú ở thị trấn Hoa Sơn, huyện Lập Thạch và Lê Trung Dũng chú ở xã Thái Hòa, huyện Lập Thạch.
Tăng vật thu giữ gồm 52 quân bài tú lơ khơ và gần 7 triệu đồng.
Công an huyện Lập Thạch đang tạm giữ hình sự 6 đối tượng trên để củng cố hồ sơ xử lý theo quy định.
Còn tại tỉnh Thanh Hóa, sau một thời gian theo dõi và lập án đấu tranh.
Mới đây, Công an huyện Quảng Xương, tỉnh Thanh Hóa đã điều tra làm rõ bắt giữ hai đối tượng trong hai ổ nhóm chuyên trộm cắp xe máy.
Đối tượng bị bắt gồm Đoàn Công Hải ở xã Quảng Nham và Tô Văn Giang ở xã Quảng Thái, huyện Quảng Sương.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng trên khai nhận đã cùng đồng bọn.
Gây ra gần 20 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn huyện Quảng Sương và thành phố Thanh Hóa.
Được biết, Đoàn Công Hải thường xuyên trà trộn vào các gia đình có đám cưới để trộm cắp tài sản.
Riêng Tô Văn Giang là đối tượng nghiện ma túy, có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Hiện công an huyện Quảng Sương đã thu hồi được 11 xe máy trả lại cho người bị hại.
Đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng các vụ án.
Công an thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế vừa bắt hai đối tượng chuyên gây ra hàng loạt vụ trộm cắp tài sản.
Tại khu công nghiệp Phú Bài và các địa bàn lân cận, thu hồi tài sản trị giá trên 200 triệu đồng.
Ngay khi nhận tin báo của một số công ty trong khu công nghiệp và người dân trên địa bàn.
Về việc có một số đối tượng xấu chuyên đột nhập vào công ty để trộm cắp tài sản.
Làm ảnh hưởng đến hoạt động sản xuất, kinh doanh buôn bán.
Công an thị xã Hương Thủy đã xác lập chuyên án đấu tranh làm rõ.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, lực lượng hình sự công an thị xã đã làm rõ hai đối tượng.
Gồm Trần Quốc Cường, 32 tuổi, trú tại xã Hồng Thượng, huyện A Lưới.
Và Hồ Công Tùng, 32 tuổi, trú tại 24 trên 60 Lịch Đợi, phường Đúc, thành phố Huế.
Công an thị xã Hương Thủy đã xác lập chuyên án nhằm sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Và huy động nhiều phương tiện lực lượng nhằm nhanh chóng điều tra làm rõ.
Qua công tác đấu tranh chuyên án thì bước đầu công an thị xã Hương Thủy.
Đã bắt hai đối tượng trên địa bàn thị xã Hương Thủy và tại khu công nghiệp Phú Bài.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại khu công nghiệp Phú Bài.
Và góp phần để cho các doanh nghiệp, công ty vào hoạt động kinh doanh.
Điều tra bước đầu, Cường và Tùng khai nhận, mặc dù có tiền án tiền sự.
Nhưng với bản chất lười lao động, cả hai tiếp tục rủ nhau đi trộm cắp tài sản để lấy tiền tiêu xài.
Từ tháng 11 năm 2015 đến nay, Cường và Tùng liên tục thực hiện chót lọt.
Hai vụ trộm cắp tài sản.
Chiếm đoạt trên 200 triệu đồng.
Điển hình, vào khoảng thời gian từ ngày 6 tháng 2 đến ngày 11 tháng 2.
Tại công ty cổ phần chế biến gỗ Thừa Thiên Huế, Cường và Tùng đã đột nhập vào.
Chiếm đoạt tài sản nhiều loại máy hàn, motor, ca lê, máy cắt cỏ.
Tiếp đó, vào tối ngày 19 tháng 2 năm 2016.
Tại công trình nhà máy công ty trách nhiệm hữu hạn.
Palestine Chemaking Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ Long Men.
Cả hai lấy trộm gồm máy hàn, đồng hồ lưu lượng, máy cắt, máy khoan.
Thủ đoạn của số đối tượng này là ban đêm đi xe máy vào khu công nghiệp và các công ty sản xuất kinh doanh, đột nhập vào bên trong phá khóa để trộm cắp tài sản. Cái khó khăn của cái khu nghiệp này là khu nghiệp đang mở, nhiều cái tuyến đường ra.

Thủy Phụ là cũng nên có một cái phương án tuần tra phối kết hợp với chúng tôi để đảm bảo khu công nghiệp nó tốt hơn.
Hiện cơ quan điều tra công an thị xã Hương Thủy đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Tiếp tục điều tra làm rõ hành vi trộm cắp tài sản đối với Trần Quốc Cường và Hồ Văn Tùng.
Những phương thức thủ đoạn gây án tinh vi của bọn tội phạm. Rồi.
Tiếp tục là bài học cảnh giác cho các công ty, các hộ dân đóng trên địa bàn trong việc bảo vệ tài sản.
Công an tỉnh Quảng Ninh cho biết cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đang tiếp tục điều tra.
Vụ xô xát giữa hai nhóm thanh niên làm 6 người bị thương ở thôn Đồng Ho, xã Sơn Dương, huyện Hoành Bồ.
Vào khoảng 17 h 30 phút ngày 21 tháng 2, tại thôn Đồng Ho, xã Sơn Dương, huyện Hoành Bồ, tỉnh Quảng Ninh.
Đã xảy ra vụ xô xát bằng hung khí nguy hiểm giữa hai nhóm thanh niên khiến 6 người bị thương.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, Công an tỉnh Quảng Ninh kịp thời triển khai lực lượng ngăn chặn.
Giải tỏa triệt để, nhanh chóng ổn định tình hình, không để diễn biến phức tạp.
Đồng thời đưa số người bị thương đến bệnh viện sơ cứu và tiến hành điều tra xử lý.
Nguyên nhân phát sinh vụ việc trên bước đầu được xác định là do mâu thuẫn trong sinh hoạt.
Giữa các thanh niên cư trú tại phường Việt Hưng, thành phố Hạ Long.
Với các thanh niên cư trú tại thị trấn Chới, huyện Hoành Bồ.
Khoảng 12 h 30 phút ngày hôm qua, do người dân bất cẩn trong lúc đốt rác.
Đã khiến lửa cháy lan sang một gara ô tô trên đường Lê Văn Lương, quận 7, tp hcm.
Gây hư hại nhiều tài sản tại đây.
Thời điểm trên, người dân phát hiện lửa bùng phát dữ dội từ căn phòng của nhân viên gara ô tô.
Số 556 đường Lê Văn Lương, quận 7 nên hô hoán nhau dùng thiết bị chữa cháy tại chỗ để dập lửa.
Do không dập tắt được đám cháy nên nhân viên trong gara liền huy động người di chuyển.
Những xe ô tô có giá trị lớn ra khu vực an toàn.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận 7 có mặt ngay sau đó, ngăn ngừa lửa lan sang khu vực.
Chứa nhiều ô tô trong gara. Vụ cháy không gây thương tích về người.
Tuy nhiên, căn phòng của nhân viên gara ô tô đã bị thiêu rụi hoàn toàn.
Một xe tải đông lạnh bị hư hỏng nặng.
Bước đầu xác định do người dân bất cẩn trong lúc đốt rác đã dẫn đến cháy lan.
Sự việc trên là lời cảnh tỉnh đến mọi người trong công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Nếu có đốt rác, người dân phải canh chừng khi lửa đã tàn hẳn, tránh để cháy lan dẫn tới sự việc khó lường như trên.
Thưa quý vị, tai nạn thương tích về bỏng ở nước ta chỉ đứng sau tai nạn giao thông.
Trong đó trẻ em bị bỏng chiếm tỷ lệ cao.
Tiếp đó là người lao động, nhất là những lĩnh vực ngành nghề như điện, dầu khí, công nghiệp khai khoáng, luyện kim đóng tàu.
Nguy cơ về bỏng luôn rình rập, thế nhưng không ít người, đặc biệt là các bậc cha mẹ vẫn chưa thực sự quan tâm vào phòng ngừa cho trẻ.
Trong 9 ngày nghỉ Tết Bính Thân vừa qua, khoa chấn thương chỉnh hình bỏng của bệnh viện phải tiếp nhận cả chục trường hợp bị bỏng đến khám và điều trị.
Bệnh nhân gặp ở cả trẻ em và người lớn.
Trong đó đáng chú ý là có những trường hợp rất nặng.
Điển hình là bệnh nhân Nguyễn Đăng Trình, trú ở Diên Khánh.
Đây là trường hợp bị bỏng do điện. Phần bỏng không chỉ ở ngoài da mà còn sâu đến các vùng thần kinh và cơ. Bỏng điện thì nó cũng có, nó bỏng từ cái xu hướng.
Là từ xương, từ gân, từ thần kinh mạch máu mà thì nó cũng có bị ảnh hưởng một phần đó. Sau cái mổ cắt lọc rồi mình sẽ đánh giá lại mức độ tổn thương đối với trường hợp đây là bỏng sâu, cũng xếp vào cái loại là tương đối nặng. Ngoài bỏng điện, một loại hình bỏng khác xảy ra nhiều trong các ngày nghỉ Tết vừa qua là bỏng do nước sôi.
Đa phần các trường hợp bị bỏng là trẻ em, trong đó nguyên nhân dẫn đến bỏng là do các bậc cha mẹ thiếu cảnh giác với trẻ.
Đáng quan tâm hơn, khi trẻ bị bỏng, các bậc cha mẹ vẫn thực hiện những cách xử trí không phù hợp được truyền miệng từ trước đến nay.
Bị phỏng nồi canh á, nồi canh nó tạt vô rồi nó phỏng.
Lúc phỏng xong rồi ở nhà quản quá không biết làm gì.
Lấy cái mỡ chăn á, the lên rồi đi cái bệnh viện.
Đối với bỏng, việc sơ cứu ban đầu đúng cách là một trong những yếu tố quan trọng giúp cho vết thương không bị ăn sâu vào bên trong, tránh tình trạng bội nhiễm và biến chứng nguy hiểm.
Mỗi cái trường hợp bỏng thì thông thường nó có cái sơ cứu riêng.
Về bỏng thì làm cho bệnh nhân mát cái vùng bỏng, tưới rửa bằng nước mát liên tục, hoặc là bỏng và các chi mình ngâm chi đó vào nước mát luôn.
Nếu không có cái nước máy rồi là thì có thể nước suối.
Tự nhiên hoặc là nước suối chai bán, mình có thể mình tưới rửa lên liên tục để nó hạ nhiệt lại.
Rồi tìm cái khăn hoặc cái áo sạch để quấn tạm bệnh nhân rồi mình để mình đưa đến cái chỗ y tế gần nhất.
Theo thống kê, hàng năm có từ 3.500 đến 4.000 bệnh nhân bị bỏng nặng phải vào điều trị.
Trong đó trẻ em chiếm 50% và chủ yếu là ở trẻ từ 1 đến 5 tuổi.
Và tỷ lệ này vẫn đang tăng từ năm.
điều này là một trong những yếu tố quan trọng giúp cho bệnh nhân mát
Điều này cho thấy bỏng là một trong những nguyên nhân gây tai nạn thương tích hàng đầu cho trẻ ở nước ta.
Vì vậy, trang bị kiến thức để sơ cứu cho trẻ khi bị bỏng cũng là điều cần thiết để giảm thiểu di chứng do bỏng gây nên.
Vâng, thưa quý vị, qua phóng sự vừa rồi quý vị cũng hiểu được phần nào về mức độ nghiêm trọng đối với con trẻ khi bị bỏng.
Và hiện nay vẫn vấn đề nổi cộm nhất trong điều trị bệnh nhân bỏng vẫn là người lớn thiếu kiến thức về cách sơ cấp cứu cho trẻ khi bị bỏng, đúng không chị Minh Hương?
Đúng vậy chị Thư ạ, tôi thấy rằng là nhiều các bậc cha mẹ thì khi thấy con bị bỏng thì vẫn lấy nước mắm này hay kem đánh răng, muối hay là vôi bột hay là lòng trắng trứng gà để đổ vào và xoa vào chỗ bỏng của trẻ.
Tôi nghĩ việc làm này là rất nguy hại, khiến vết thương trở nên nặng hơn và dễ gây ra tai biến và để lại di chứng rất là nặng nề đối với con trẻ khi bị bỏng.
Vâng, như tôi đã tìm hiểu thêm về cách phòng tránh cho con em của mình thì khi trẻ bị bỏng cần phải xả nước lạnh vào chỗ bỏng từ 15 đến 20 phút liên tục để hạ nhiệt độ.
Phần vết bỏng, tránh cho trẻ bị bỏng sâu. Tiếp đó là dùng băng y tế sạch băng bó lại nhằm tránh chỗ bỏng bị phồng rộp và đưa đến cơ sở y tế gần nhất.
Còn như trong phóng sự vừa rồi thì tôi có thấy là có một nạn nhân bị bỏng do điện giật thì có thể dẫn đến ngừng tim, ngừng thở, thì những cái người xung quanh cần làm hô hấp nhân tạo tại chỗ rồi mới đưa bệnh nhân đến cấp cứu.
Và khi trẻ bị bỏng thì rất dễ dẫn tới cái việc là bị sốc do mất nước, lúc đó thì mình nên bổ sung cho nạn nhân cũng như cho trẻ uống bù nước.
Có thể là nước khoáng hoặc nước oresol. Và thông thường thì khi bị bỏng thì trẻ thường có một tâm lý là bị sốc do hoảng loạn, sợ hãi.
Chính vì vậy mà tôi nghĩ người lớn nên động viên và trấn an tinh thần của trẻ, tránh gây những di chứng tâm lý nặng nề đối với trẻ sau khi bị bỏng.
Vâng, hy vọng với những thông tin kịp thời của chúng tôi thì sẽ giúp các bậc phụ huynh nâng cao kiến thức xử lý bỏng cho con trẻ của mình, tránh sự việc đáng tiếc có thể xảy ra.
Chương trình xin được chuyển sang những thông tin về kinh tế.
Thưa quý vị, sáng ngày hôm qua, Cục Thống kê thành phố Hà Nội đã công bố chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 2 năm 2016 của thành phố đã tăng 0,47% so với tháng trước và tăng 1,73%
Theo quy luật, tình hình giá cả thị trường vào những tháng trước và sau Tết sẽ tăng, nhưng năm nay mức tăng không cao như một số năm trước.
Không xảy ra hiện tượng thiếu hàng gây sốt giá.
Cụ thể trong tháng 2, nhóm hàng ăn và dịch vụ ăn uống có chỉ số tăng cao nhất với mức tăng là 2,4.
Các mặt hàng lương thực tăng nhẹ so với tháng trước do nhu cầu của người dân tăng vào dịp Tết.
Nhóm có chỉ số tăng cao thứ hai là nhóm văn hóa giải trí và du lịch tăng 1,12% do giá hoa tươi tăng cao và nhu cầu du lịch tăng khiến cho giá các tour du lịch tăng từ 8 đến 10%.
Hai nhóm có chỉ số giảm so với tháng trước là nhóm nhà ở, điện, nước, chất đốt và vật liệu xây dựng giảm 0,62% và nhóm giao thông giảm.

Một loại cá da trơn xuất hiện bất thường trên đầm Ô Loan, tỉnh Phú Yên với số lượng lớn, giúp cho ngư dân ở đây có nguồn thu nhập đáng kể.
Khu vực cá rìa bông xuất hiện mật độ dày tập trung tại thôn Tân Long, xã An Cư và thôn Phú Sơn.
Xã An Ninh Đông, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Theo các ngư dân địa phương, sản lượng cá rìa bông khai thác được ở đây tương đối ổn định.
Mỗi đêm ngư dân khai thác từ 180 đến 240 kg cá rìa bông, trọng lượng cá đạt từ 3 đến 5 con 1 kg.
Đây là một trong những loại thủy sản ngon chế biến nhiều món ăn và được rất nhiều người ưa thích.
Nên giá bán từ 180 đến 220.000 đồng một kg, khá cao so với các đối tượng thủy sản khác.
Không chỉ cung ứng thị trường trong tỉnh, cá rìa bông khai thác tại đầm Âu Loan còn được thương lái thu gom.
Đưa đến các tỉnh Quảng Ngãi, Gia Lai để tiêu thụ.
Nhờ chúng cá rìa bông, ngư dân có thu nhập khá trong những ngày đầu năm mới.
Thưa quý vị.
Hàng chục năm nay, người dân ở xã Vũ Linh, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái luôn sống trong thấp thỏm lo âu.
Bởi ô nhiễm môi trường mà các nhà máy chế biến tinh bột sắn trên địa bàn gây ra.
Nguồn nước thải và mùi hôi thối nồng nặc không được xử lý triệt để.
Không chỉ ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống và sức khỏe của người dân.
Mà còn khiến nhiều diện tích lúa và rau màu bị chết.
Phản ánh sau của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Yên Bái về tình trạng ô nhiễm này. Năm 2003, nhà máy chế biến tinh bột sắn xuất khẩu Yên Bình đi vào hoạt động. Cũng từ đây, mỗi ngày nhà máy này thải ra môi trường hàng trăm tấn bã sắn và vài nghìn mét khối nước thải, khiến môi trường tại xã Vũ Linh nhanh chóng bị ô nhiễm trầm trọng. Đến năm 2010, trước áp lực của cơ quan chức năng và người dân địa phương, nhà máy
Triệu đô la Mỹ.
Trong khi người dân địa phương cho rằng hệ thống này vẫn chưa xử lý triệt để được ô nhiễm.
thì lãnh đạo nhà máy chế biến tinh bột sắn Yên Bình lại khẳng định nguyên nhân không phải từ nhà máy. Các xưởng mini rất nhiều. Các xưởng mini là nhiều là lý do tại sao người ta xả thẳng ra hồ luôn, người ta không qua một cái xử lý gì cả. Đấy, ngay cái hồ, cái đường dọc theo đường nhựa này coi như toàn bộ là coi như là có hai ba xưởng mini người ta xả thẳng vào đấy luôn, không bao giờ coi như là qua một cái xử lý gì cả. Đấy là ô nhiễm các xưởng mini thôi. Còn thực tế nhà máy đến giờ phút bây giờ là không, hầu như là ô nhiễm hầu như không có, cũng có nhưng mà không đáng kể.
Ngoài nhà máy chế biến tinh bột sắn xuất khẩu Yên Bình.
Trên địa bàn xã Vũ Linh còn có 3 nhà máy sản xuất tinh bột sắn tư nhân khác có tổng công suất lên đến hàng trăm tấn mỗi ngày.
Theo phản ánh của người dân và quan sát thực tế tại hiện trường cho thấy.
Các cơ sở này đều chưa có công trình xử lý nước thải đảm bảo yêu cầu.
Mà xả trực tiếp nước thải ra các con suối xung quanh, gây ô nhiễm môi trường trầm trọng.
Trước sự bức xúc của người dân, các chủ cơ sở chế biến tinh bột sắn tư nhân này vẫn ngang nhiên bỏ ngoài tai như không có chuyện gì xảy ra.
Trả lời câu hỏi của phóng viên, chủ các cơ sở này cho rằng công trình xử lý nước thải của họ đã đạt yêu cầu.
Mô hình của sản xuất của chúng tôi là chúng tôi cũng làm đến tương đối là giảm thiểu là về các cái môi trường.
Vì hệ thống bể của nhà tôi là cũng rất là nhiều.
Theo đúng là như tiêu chuẩn của bên.
Cấp phép cho chúng tôi.
Lãnh đạo nhà máy chế biến tinh bột sắn Yên Bình thì cho rằng.
Nguồn nước bị ô nhiễm là do các cơ sở chế biến tinh bột sắn tư nhân gây ra.
Chủ cơ sở này lại đổ lỗi cho chủ cơ sở khác.
Trong khi các cơ quan chức năng của địa phương chưa vào cuộc điều tra làm rõ và xử lý nghiêm khắc.
Thì xem ra chỉ có người dân là chịu thiệt.
Bây giờ xung quanh ở đây là nước giếng là chúng tôi không sử dụng được.
Mấy cái thứ nhất, cái thứ hai là bây giờ ví dụ như mà các cháu hoặc là như chúng tôi.
Xuống cái suối này là về là ngứa hết bệnh tật.
Đấy, thứ nhất là cái chủ yếu nhất là bây giờ cái bệnh ngoài da.
Đấy, cái thứ hai là cái nguồn nước là rất là ô nhiễm trầm trọng.
Ô nhiễm môi trường do các nhà máy chế biến tinh bột sắn gây nên ở xã Vũ Linh là có thật.
Đang hàng ngày hàng giờ uy hiếp đến cuộc sống của người dân địa phương.
Không thể phủ nhận việc các nhà máy chế biến tinh bột sắn đã tiêu thụ số lượng lớn nông sản ở địa phương.
Giúp người dân nơi đây tăng thu nhập.
Thế nhưng không vì thế mà để các cơ sở này tiếp tục.
Hủy hoại môi trường, hủy hoại sức khỏe của người dân địa phương.
Bản tin tiếp tục với một số thông tin khác.
Thưa quý vị, đầu xuân người dân và du khách thập phương thường đi viếng cảnh cầu cúng tại các đền chùa.
Lợi dụng tâm lý trên, nhiều hoạt động mê tín dị đoan đã có dịp bùng phát.
Tạo nên những hình ảnh không đẹp tại những nơi tôn nghiêm.
Tại đền Ông Hoàng Mười.
Xã Hưng Lợi, huyện Hưng Nguyên, ngay trước cổng vào đền là hình ảnh người ăn xin ngồi la liệt.
Bất chấp có biển cấm.
Mặc dù nhiều năm nay, hoạt động bói toán đã được Ban Quản lý đền Hoàng Mười ngăn cấm.
Nhưng nhiều người vẫn lợi dụng tâm lý nhẹ dạ của người dân.
Để lôi kéo vào việc bói toán bằng hình thức xem chỉ tay, tướng số.
Hoạt động này diễn ra tinh vi nhưng không hề giấu giếm và thu hút nhiều người tham gia.
Giá mỗi lần xem chỉ tay là 20.000 đồng.
Lễ hội Bà Chúa Thiên Hậu.
Thánh Mẫu diễn ra vào ngày rằm tháng Giêng âm lịch hàng năm.
Tại thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Từ lâu đã trở thành điểm đến du lịch văn hóa tâm linh của du khách gần xa.
Như thông lệ, ngay từ những ngày đầu của lễ hội, các cấp chính quyền thành phố Thủ Dầu Một.
Đặc biệt là lực lượng công an đã tích cực triển khai các phương án, bố trí lực lượng.
Nhằm đảm bảo giữ vững tình hình an ninh trật tự.
Phục vụ người dân tham gia lễ hội an toàn và lành mạnh.
Hàng năm, vào ngày rằm tháng Giêng âm lịch, cộng đồng người Hoa ở thành phố Thủ Dầu Một.
Lại tưng bừng tổ chức lễ hội Chùa Bà Thiên Hậu Thành Mẫu.
Đây không chỉ là hoạt động tín ngưỡng của người Hoa ở thành phố Thủ Dầu Một.
Mà từ lâu đã trở thành lễ hội chung của người dân trong và ngoài tỉnh Bình Dương.
Bên cạnh chùa Bà Thiên Hậu, tại khu vực trung tâm của thành phố Thủ Dầu Một.
Còn tập trung rất nhiều ngôi chùa nổi tiếng như chùa Ông Ngựa, chùa Tây Tạng.
Chùa Linh Không Đàn, thu hút hàng trăm ngàn du khách trong và ngoài tỉnh đến hành hương, chảy hội.
Để đảm bảo an toàn cho nhân dân đến với lễ hội, Công an thành phố Thủ Dầu Một.
Đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ triển khai nhiều biện pháp để đảm bảo giữ vững ổn định an ninh chính.
Sở Giao thông Vận tải thành phố đã xử lý 16 vụ vi phạm liên quan đến hành vi.
Dừng đỗ và đón trả khách trái phép tại hai tuyến đường Nguyễn Thái Bình.
Và Lê Thị Hồng Gấm, quận 1 đối với ô tô trên 9 chỗ ngồi.
Trong thời gian tới, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục tuần tra.
Và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm nói trên.
Trước đó, theo ghi nhận của phóng viên, các xe khách trên 9 chỗ ngồi vẫn tiếp tục dừng đỗ.
Và đón trả khách trái phép khi không có mặt của lực lượng cơ quan chức năng liên quan.
Bất chấp biển cấm trên hai tuyến đường này.
Sở Giao thông Vận tải cũng lập trang Facebook để người dân góp ý, phản ánh ý kiến liên quan.
Đến những lĩnh vực dân sinh thiết thực như hạ tầng, giao thông, vận tải trên địa bàn thành phố.
Chủ tịch UBND tỉnh, trưởng ban an toàn giao thông tỉnh Bắc Giang vừa ban hành công văn.
Về việc giải quyết tình trạng xe dù bến cóc trong hoạt động vận tải hành khách bằng ô tô.
Chủ tịch UBND tỉnh yêu cầu Công an tỉnh, Sở Giao thông Vận tải tỉnh tăng cường lực lượng.
Thực hiện hiệu quả công tác tuần tra kiểm soát, kiên quyết xử lý các xe dù, bến cóc.
Các hành vi thao túng bảo kê hoạt động vận tải khách.
Sở Giao thông Vận tải thanh tra các doanh nghiệp có dấu hiệu vi phạm.
Sử dụng dữ liệu trích xuất từ thiết bị giám sát hành trình để xử lý nghiêm vi phạm.
Sở Thông tin và Truyền thông chỉ đạo các cơ quan thông tấn báo chí đẩy mạnh công tác.
Tuyên truyền các quy định của pháp luật về kinh doanh vận tải bằng xe ô tô.
Biểu dương các doanh nghiệp thực hiện tốt, phê phán những doanh nghiệp cá nhân vi phạm.
Hiệp hội Vận tải ô tô tăng cường tuyên truyền, vận động, tư vấn cho các đơn vị kinh doanh vận tải.
Thực hiện nghiêm pháp luật, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trong khi xăng đang tiếp tục đà giảm sâu thì các doanh nghiệp vận tải lại giảm giá cước một cách nhỏ giọt.
Với nhiều lý do đưa ra để chây ì việc giảm cước.
Trước tình hình này, lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu trong tháng 2 năm 2016.
Các doanh nghiệp taxi vận tải khách cố định phải tính toán công khai giảm giá cước.
Đại diện các doanh nghiệp vận tải cho rằng hiện nay để thay đổi giá cước.
Doanh nghiệp phải chịu thêm các chi phí lập trình hệ thống quản lý giá.
Cài đặt lại đồng hồ.
Các doanh nghiệp đưa ra kiến nghị mức điều chỉnh giảm giá cước mỗi lần từ 300 đến 500 đồng là phù hợp.
Đồng thời nếu giá cước tăng giảm trong khoảng 5% đến 7%.
Thì doanh nghiệp được điều chỉnh ngay mà không cần chờ cơ quan nhà nước cho phép.
Ngay trong ngày 22 tháng 2, các hiệp hội phải cùng doanh nghiệp tính toán giảm giá cước taxi.
Và vận tải khách tuyến cố định và công khai việc giảm giá cước vận tải.
Ở tất cả các thành phố trên địa bàn cả nước ngay trong tháng 2 năm 2020.
Các sở giao thông vận tải có hướng dẫn trên địa bàn mình.
Quản lý trong việc kê khai giá cước giảm phù hợp với giá xăng dầu.
Thưa quý vị, thời điểm sau Tết, lưu lượng phương tiện vận tải khách từ Quảng Ngãi.
Đi các tỉnh thành phố tăng cao đột biến.
Và để đảm bảo tình hình trật tự vận tải, trật tự an toàn giao thông.
Thì ngoài việc kiểm soát giao thông trên các tuyến đường.
Tỉnh Quảng Ngãi cũng đã chủ động bố trí các tổ công tác có mặt thường xuyên.
Tại các bến xe khách để làm nhiệm vụ kiểm tra an toàn giao thông.
Ngăn chặn xe khách không đảm bảo an toàn kỹ thuật tham gia vận tải khách sau Tết.
Những ngày sau Tết, tổ công tác kiểm tra an toàn kỹ thuật xe khách gồm các lực lượng.
Thanh tra giao thông, cảnh sát trật tự, trung tâm đăng kiểm xe cơ giới của tỉnh Quảng Ngãi.
Thường xuyên ứng trực tại bến xe khách Quảng Ngãi.
Mỗi một xe khách trước giờ hành khách chuẩn bị lên xe xuất bến.
Thì tổ làm nhiệm vụ này đều kiểm tra hệ thống an toàn kỹ thuật của phương tiện.
Nếu cảm thấy đảm bảo an toàn thì mới cho xe hoạt động vận tải khách.
Trong đó, kiểm tra kỹ càng hệ thống thiết bị giám sát hành trình, phòng cháy chữa cháy trên xe khách.
Việc kiểm tra này đã được tổ công tác đảm bảo an toàn giao thông tại bến xe khách Quảng Ngãi.
Duy trì liên tục trong những ngày vận tải khách sau Tết.
Kịp thời ngăn chặn các xe khách không đảm bảo an toàn kỹ thuật phương tiện.
Được các nhà xe lén lút trưng dụng, đưa ra vận tải khách.
Gây mất an toàn giao thông, đe dọa trực tiếp đến tính mạng của hành khách trên xe.
Nếu mà gặp những trường hợp mà xe mà có hiện tượng là tháo dỡ bớt ghế này hoặc là lắp thêm ghế.
Hoặc không đủ cái thiết bị giám sát hành trình hoặc thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Thì chúng tôi cương quyết không cho xuất bến đối với những loại phương tiện này.
Mục đích cuối cùng của chúng tôi là đảm bảo là vận chuyển hành khách đi an toàn.
Trong cái dịp cao điểm sau Tết để đảm bảo cho người dân đi lại an toàn.
Trên thực tế, đã từng xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông thảm khốc liên quan đến xe khách.
Mà nguyên nhân là do phương tiện xe khách không đảm bảo an toàn kỹ thuật.
Do vậy, việc chủ động của lực lượng kiểm soát giao thông tỉnh Quảng Ngãi.
Bằng việc lập tổ kiểm tra an toàn kỹ thuật.
Phương tiện tại các bến xe để ngăn ngừa xe khách dởm tham gia vận tải khách.
Được coi là hết sức cần thiết, giúp cho hành khách rời quê sau Tết.
Có những chuyến xe an toàn, thượng lộ bình an.